Sáng nay tại km 1028+200 quốc lộ 1A thuộc xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an tỉnh Bình Định.
Bắt đối tượng truy nã là chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc doanh nghiệp.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đang trốn trên xe khách.
Đối tượng là Nguyễn Đức Tuân, 50 tuổi, ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đang đi trên xe khách của nhà xe Hải Hoàng Gia từ Nghệ An vào Nam.
Lực lượng cảnh sát giao thông qua kiểm tra xe phát hiện và bắt giữ Nguyễn Đức Tuân.
Được biết, Nguyễn Đức Tuân là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Đầu tư Bất động sản Thăng Long Land.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Đức Tuân ký kết hợp đồng mua bán đất nền phục vụ dự án cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với một cá nhân khác.
Sau đó chiếm đoạt tiền. Hiện phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đang tiến hành di lý Nguyễn Đức Tuân về Bình Định để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.